Thanh Hóa là địa phương có tỷ lệ giải phóng mặt bằng cho dự án cao tốc Bắc Nam thấp so với mặt bằng chung của cả nước.
Trong đó chậm nhất là đoạn quốc lộ 45 Nghi Sơn và Nghi Sơn Diễn Châu.
Quá trình giải phóng mặt bằng tại đây đang gặp các vướng mắc trong việc xác định nguồn gốc đất.
Đây là thôn Quyết Thắng, nơi có tuyến đường Nghi Sơn, Bãi Trành đi qua.
Toàn thôn có 70 hộ dân thì 36 hộ dân mua phải đất trước đây Ủy ban Nhân dân xã Tân Trường bán trái thẩm quyền.
Sau hàng chục năm bị thu trích lục, đến nay người dân lại tiếp tục bức xúc vì phải bàn giao mặt bằng cho dự án quốc gia. Lẽ ra chúng tôi có trích lục, chúng tôi có thể vay vốn ngân hàng cái thứ bằng trích lục, nhưng chúng tôi đã phải âm thầm chịu đựng cái đó.
Cho đến giờ phút này rồi không có trích lục. Nhưng đến bây giờ giải phóng đường Nghi Sơn, đường cao tốc Bắc Nam, tất cả những người dân chúng tôi đang trong tình trạng lo lắng, không biết rằng với cái mức độ mà đất mua bán theo lô theo thửa, đến giờ phút này không biết là chúng tôi sẽ được hưởng cái quyền lợi như thế nào. Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa, quá trình giải phóng mặt bằng để thực hiện dự án đường cao tốc Bắc Nam đoạn qua địa bàn tỉnh gặp phải nhiều vướng mắc.
Nhưng đến nay khó khăn nhất vẫn là xác định nguồn gốc đất tại khu vực thị xã Nghi Sơn, trong đó có những trường hợp bán trái thẩm quyền trong quá khứ.
Hiện nay thì cách khắc phục là chúng tôi đang phải căn cứ vào cái hồ sơ của các cơ quan mà trước đây thực hiện cái công tác thanh tra kiểm tra.
Căn cứ vào hồ sơ này thì giao cho xã để bám vào để thực hiện cái xác định các mốc thời gian.
Như là cái hoàn thành cái nghĩa vụ tài chính đến mức độ nào.
Và trên cơ sở đấy thì chúng tôi sẽ thực hiện các trình tự, các bước để xác định đúng đối tượng.
Thị xã Nghi Sơn đang tập trung cao độ để giải phóng mặt bằng cho dự án cao tốc Bắc Nam.
Đối với những vướng mắc vượt quá thẩm quyền, địa phương sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa để phối hợp các sở ngành liên quan tìm phương án tháo gỡ.
Mục tiêu là không ảnh hưởng đến tiến độ chung của dự án.